Quý vị thân mến, vào sáng ngày hôm nay thì những vật dụng che mưa sẽ rất hữu ích với quý vị khi đi ra ngoài.
Bởi Bắc Bộ sẽ tiếp tục có mưa cho đến hết ngày hôm nay.
Nơi mưa tập trung nhiều hơn cả đó là khu vực đồng bằng và ven biển với lượng mưa từ 40 đến 90 mm trong 24 giờ, có nơi trên 120 mm.
Trong mưa rông thì người dân cần hết sức cảnh giác với khả năng là có thể xảy ra lốc sét, mưa đá, gió giật mạnh.
Cùng với đó là nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Do có mưa cả ngày nên toàn khu vực khá là mát mẻ, cao nhất ngày không quá 31 độ, tiết trời dễ chịu.
Như vậy là thời tiết không thuận lợi trong ngày thứ bảy cuối tuần.
Hơn nữa, chúng ta tuy nới lỏng nhưng vẫn cần thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Quý vị hãy hạn chế ra ngoài nếu không thực sự cần thiết, đồng thời tuân thủ nghiêm theo khuyến cáo của chính quyền và ngành y tế để đảm bảo an toàn cho bản thân và cộng đồng.

hẹn gặp lại